Sáng ngày 24 tháng 10 tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, Hội Nhãn khoa Việt Nam phối hợp với Bệnh viện Mắt Trung ương.
Bệnh viện Mắt Nghệ An đã tổ chức hội nghị ngành nhãn khoa Việt Nam 2015.
Hội nghị được tổ chức thường niên nhằm đánh giá tổng kết các công tác phòng chống mù loà tại Việt Nam.
Rút ra những bài học kinh nghiệm, đồng thời đề ra các phương hướng nhiệm vụ hoạt động cho năm tới.
Hội nghị có sự tham gia của hơn 2.000 đại biểu Việt Nam, 80 chuyên gia khách mời quốc tế và hơn 50 nhãn hàng dược tham gia.
Hội nghị lần này trình chiếu trực tiếp từ phòng mổ các kỹ thuật phẫu thuật như phaco, cắt dịch kính võng mạc, ghép giác mạc để các chuyên gia cùng bàn luận.
Hội nghị cũng tổ chức các khóa đào tạo ngắn hạn với các chuyên đề về dịch kính võng mạc, nhãn nhi, phẫu thuật phaco nâng cao.
Dự kiến có khoảng 20 lớp học với các chuyên gia khác nhau do các chuyên gia về nhãn khoa hàng đầu Việt Nam và khu vực giảng dạy.